Ngân hàng Nhà nước vừa ban hành thông tư 08 sửa đổi thông tư 22, trong đó cho phép lùi thêm một năm.
Việc siết tỷ lệ vốn ngắn hạn cho vay trung dài hạn.
Cụ thể, tỷ lệ này vẫn sẽ được duy trì ở mức là 40% đến đầu tháng 10 năm sau.
Nhiều ý kiến cho rằng quy định này sẽ tạo điều kiện thuận lợi hơn cho quá trình cung vốn ra thị trường.
Tuy nhiên, đối với các dự án BOT giao thông thường có thời gian vay vốn trong vài chục năm.
Thì liệu nút thắt tín dụng có được nới ra thêm hay không?
Đặc biệt là các dự án thành phần của cao tốc Bắc Nam đang được gấp rút triển khai để kịp tiến độ.
Theo quy định mới, Ngân hàng Nhà nước cho phép lùi thêm một năm áp dụng tỷ lệ vốn ngắn hạn cho vay chung và dài hạn.
Vẫn ở mức 40% thay vì 37.
Giới phân tích cho rằng sẽ tạo thêm cơ hội và dư địa vốn để các ngân hàng cung ứng vốn cho thị trường.
Từ 40% xuống 37% thì mặc dầu là chỉ có 3% thôi, nhưng mà 3% đó tính ra trên tổng dư nợ.
của các ngân hàng nhà nước
Cái số tiền rất lớn và cái số tiền nó đáng lý là không được dùng cho vay trung và dài hạn.
Thì cái việc mà dời cái quy định này cho một năm nữa, nó sẽ giúp các ngân hàng vẫn được sử dụng cái vốn đó là cái vốn ngắn hạn.
Để cho vay trung và dài hạn, mà trong đó có các dự án BOT.
Đã lọt qua sơ tuyển và đang làm hồ sơ thầu cả năm dự án thành phần PPP của cao tốc Bắc Nam.
Đại diện công ty Senco 4 cho rằng.
việc các ngân hàng chung và giải hạn
Chưa phải giảm tỷ lệ vốn ngắn hạn cho vay chung dài hạn.
Đồng nghĩa sẽ có thêm cơ hội cho doanh nghiệp vay vốn để đầu tư các dự án.
Tuy nhiên trên thực tế, ngân hàng có gật đầu cho vay hay không lại phụ thuộc hoàn toàn vào tính khả thi.
Trong phương án tài chính của các dự án.
Mục tiêu ở đây là đầu tư nên là cái mà nới room đấy thì cũng một phần thôi.
Chứ còn nữa là chủ yếu là nó quan trọng là dự án nó có những cái điều kiện thuận lợi và có phần hiệu quả.
Chứ còn nếu mà dự án không hiệu quả.
Thì cũng khó cho nhà đầu tư và ngân hàng.
Còn theo đại diện tập đoàn Đèo Cả, doanh nghiệp này đang tham gia hai dự án PPP cao tốc Bắc Nam.
Nhưng một dự án hiện đã bị ngân hàng từ chối tài trợ vốn vì không hiệu quả.
Dự án còn lại đang nghiên cứu đàm phán nhưng cũng rất khó khăn.
Bởi các ngân hàng vẫn đang phải tuân thủ quy định.
Siết tín dụng đối với các dự án BOT giao thông được Ngân hàng Nhà nước đưa ra vào năm ngoái.
Chưa kể đối với lĩnh vực BOT giao thông.
Thường có lượng vốn lớn, thời gian cho vay dài và năng lực của chủ đầu tư hạn chế.
Thì các ngân hàng vẫn khó dám mạnh tay cho vay vì còn không ít rủi ro tiềm ẩn như giai đoạn trước đây.